Chủ trì phiên họp. Những hoạt động kỷ niệm trọng tâm từ nay đến 20 tháng 7 gồm buổi gặp mặt cán bộ hưu trí cấp cao thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân, khánh thành tượng đài cảnh sát giao thông và phòng cháy chữa cháy, trao giải cuộc thi viết tìm hiểu 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, khai mạc triển lãm Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước, vì dân, quên thân phục vụ.

từ nhiều ngày nay công tác chuẩn bị cho triển lãm đã được tiến hành với tinh thần khẩn trương chú đáo và sáng tạo

triển lãm lần này được đầu tư rất là công phu về mặt nội dung
Thần khẩn trương, chu đáo và sáng tạo. Triển lãm có quy mô lên tới gần 2.000 m2 trưng bày. Nội dung trưng bày giới thiệu phong phú, đa dạng với khoảng 500 hình ảnh, 300 hiện vật, trên 500 vũ khí, phương tiện, thiết bị kỹ thuật chuyên dụng, trang bị của lực lượng cảnh sát nhân dân, nên khối lượng công việc rất lớn, đòi hỏi quá trình thiết kế, thi công khẩn trương, chính xác và linh hoạt trong khi triển khai thực hiện triển lãm. Triển lãm lần này thì được đầu tư rất là công phu về mặt nội dung cũng như là về các giải pháp mỹ thuật thiết kế. Bên cạnh cái việc trưng bày theo cái dòng lịch sử thì còn có các chuyên đề như là vào các ngày thứ hai và thứ tư thì với các chuyên đề đương đầu với giặc lửa thì các khán giả có thể trải nghiệm với các kỹ năng như là thoát nạn, chữa cháy vân vân. Hay là với các ngày thứ năm, ba và thứ năm thì với chuyên đề bình yên trên mọi nẻo đường thì khán giả có thể trải nghiệm với các hình thức như đó là thi trắc nghiệm lái xe hoặc là tham.
Gia trải nghiệm điều khiển an toàn giao thông. Triển lãm gồm hai phần: tham quan học tập những mốc son lịch sử và cống hiến, đóng góp của lực lượng cảnh sát nhân dân với các chủ đề vinh dự và tự hào, vẻ vang lực lượng cảnh sát nhân dân, vì bình yên cuộc sống, hội nhập quốc tế.
Thực hành trải nghiệm với các chủ đề Cảnh sát nhân dân với khoa học, công nghệ, người thầy đặc biệt.
Sẵn sàng, bình yên mọi nẻo đường.
Giải pháp trưng bày đa dạng, gồm trưng bày theo diễn trình lịch sử, với nội dung thể hiện lịch sử hình thành, phát triển của lực lượng cảnh sát nhân dân, có các sưu tập và các chuyên đề trưng bày độc lập, nhiều điểm nhấn ấn tượng được thể hiện trong các chủ đề trưng bày.
Bảo tàng Công an Nhân dân đang lưu giữ rất nhiều những hình ảnh, tài liệu và đặc biệt có thể kể đến đó là bức chướng 16 chữ vàng Cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm vì nước vì dân quên thân phục vụ.
Không chỉ có giá trị riêng đối với lực lượng cảnh sát Việt Nam mà đó còn là một phần thưởng rất là to lớn đối với lực lượng công an nhân dân. Qua đó thôi thúc thế hệ trẻ, đặc biệt là những cán bộ trẻ công an nhân dân không ngừng nỗ lực phấn đấu học tập để đáp ứng được yêu cầu của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.

Sáng nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức buổi gặp mặt các thế hệ cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Giao thông qua các thời kỳ nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong không khí thân mật, đầm ấm, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông đã báo cáo tóm tắt quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.
Với những đóng góp quan trọng, lực lượng cảnh sát giao thông đã có 16 tập thể, 12 cá nhân được tặng thưởng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, 53 huân chương chiến công cùng nhiều danh hiệu cao quý khác của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
trong không khí thân mật đầm ấm đại diện cục cảnh sát nhân dân nói riêng
với những đóng góp quan trọng lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng
Bàn về vấn đề này, một trong những đề xuất nhận được nhiều hưởng ứng của các đại biểu dự hội thảo khoa học đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an xã chính quy đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới, đó là chính quy hóa việc đào tạo công an xã, xây dựng chuyên ngành đào tạo ngay trong chính hệ thống các trường học viện trong công an nhân dân. Tổ chức đào.

Đảm bảo triển khai được tất cả những kiến thức có liên quan đến một lực lượng công an xã trên những địa bàn thực tế, từ kiến thức an ninh đến các kiến thức trên lĩnh vực về cảnh sát, đến công tác quản lý nhà nước, đến công tác tham mưu, đến xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, thậm chí là những kiến thức khác như quản lý người nước ngoài, như là giáo dục người phạm tội tại cộng đồng.
Vừa làm vừa đào tạo.
Thực tế, thời gian qua, các trường công an nhân dân, công an các đơn vị địa phương đã phối hợp tổ chức nhiều lớp tập huấn chuyên sâu dành cho lực lượng công an xã.
Tuy nhiên, để thực sự hiệu quả, việc đào tạo nên tiến hành bài bản từ gốc, tập trung xây dựng nội dung chương trình đáp ứng được yêu cầu thực tiễn đối với công an cấp xã.
Ngoài cái đào tạo về nghiệp vụ thì cũng rất là mong muốn các trường Công an Nhân dân để quan tâm cái đào tạo để nâng cao cái kỹ năng và cái kiến thức thực tiễn cho cái lực lượng công an xã.
Tăng cường bồi dưỡng theo hệ chức danh của lực lượng công an xã.
Vì đồng chí trưởng công an xã hiện nay là có 6 cái vai.
Một là tham gia vào ủy viên ban thường vụ của Đảng ủy xã.
Cái thứ hai nữa là ủy viên ban chấp hành của Đảng bộ xã.
Thứ ba nữa là đại biểu hội đồng xã.
Thứ tư là thành viên Ủy ban dân xã.
Thứ năm là bí thư đảng chi bộ.
Thứ sáu là vai trưởng công an xã.
Do vậy mà trong cái chương trình đào tạo bồi dưỡng thì chúng ta cũng phải tăng cường bồi dưỡng.
Công an tỉnh đã chủ động là phối hợp với cục đào tạo.
Tổ chức các cuộc lớp tập huấn chuyên sâu về lĩnh vực quản lý hành chính.
Điều tra và phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra nữa là công an tỉnh Tuyên Quang thì đã dùng các phòng chức năng của công an tỉnh.
Thường xuyên kiểm tra hướng dẫn.
Tức là đồng chí phó giám đốc là xuống trực tiếp kiểm tra các xã thuộc các huyện mình phụ trách.
Để cầm tay chỉ việc giúp anh em là làm nó thành thạo.
Theo phương châm là thiếu cái gì thì mình đào tạo ở đấy.
Và người có kinh nghiệm đào tạo người không có kinh nghiệm.
Cùng với được đào tạo, bồi dưỡng.
Bản thân mỗi đồng chí cán bộ công an xã cũng cần tự học, tự rèn, đổi mới phương pháp làm việc.
Ba bám, bốn cùng, theo phương châm công an tìm đến dân, gần dân, hiểu dân, đồng hành cùng nhân dân.